Những trường hợp vi phạm luật giao thông như không đội mũ bảo hiểm, chở quá người quy định, có dấu hiệu vi phạm về nồng độ cồn đều được tổ công tác ra tín hiệu dừng xe kiểm tra hành chính. Cháu 2002. Đã có bằng lái xe chưa? Dạ, cháu có rồi. Đâu bằng lái xe đâu? Cháu để ở nhà, bởi vì cháu năm nay cháu đủ tuổi, cháu đi xe cháu. Chú check đi mà trên hệ thống mà không có bằng của cháu là cháu chịu trách nhiệm nhá, chú giữ xe nhá. Chúng tôi lực lượng 141, chúng tôi kiểm tra hành chính. Anh xuất trình đăng ký bằng lái bảo hiểm. Em hôm nay em về quê đi đám ma thì nhà em lại không, giấy tờ xe em lại để ở chỗ làm, không cầm, không đem theo. Mũ bạn đâu bạn không đội? Em đi em quên mất không mang. Em mở cốp xe ra tổ công tác kiểm tra. Dạ vâng. Sau khi được tổ công tác lực lượng 41 dừng xe thì mình có biết mình vi phạm lỗi gì không? Em biết là em đi đường không đội mũ bảo hiểm. Cái việc không đội mũ thì bản thân mình cảm thấy như thế nào? Em thấy rằng là mình đã làm sai pháp luật, sai luật an toàn giao thông. Thì các đồng chí tổ công tác dừng xe kiểm tra là có đúng không? Hay như nào, đối với bản thân mình cảm nhận như nào? Tổ công tác dừng xe làm việc với em là đúng ạ. Các trường hợp vi phạm đều được xử lý theo đúng quy định pháp luật. Bên cạnh đó, việc kiểm tra nhằm phát hiện và ngăn chặn các hành vi hình sự như